Sau hơn một năm triển khai việc phá rỡ phần vi phạm trật tự xây dựng tại công trình 8B Lê Trực.
Với 3 lần thay đổi đơn vị được giao thi công phá rỡ, các cấp chính quyền quận Ba Đình, Hà Nội.
Và công ty cổ phần tập đoàn Phương Bắc đã hoàn thành việc phá rỡ giai đoạn 1 tầng 19.
Đảm bảo đúng tiến độ và tuyệt đối an toàn về lao động.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình Đỗ Viết Bình cho biết, nếu chỉ xét theo số tầng vi phạm.
Thì công trình sai phạm 8B Lê Trực đã được xử lý xong vi phạm trật tự xây dựng, cắt bỏ hoàn toàn tầng 19.
Vì theo giấy phép được cấp, chủ đầu tư chỉ được xây dựng 18 tầng nhưng đã tự ý xây dựng 19 tầng.
Tuy nhiên, ngoài số tầng vi phạm, chủ đầu tư đã tự ý điều chỉnh chiều cao xây dựng các tầng.
Và không giật cấp theo giấy phép xây dựng được cấp.
Do vậy, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Quận Ba Đình tiếp tục chỉ đạo các cấp chính quyền, phòng ban chuyên môn của quận.
Chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng, công ty cổ phần tập đoàn Phương Bắc khảo sát lập biện pháp phá rỡ giai đoạn 2.